Gần 20 ngày trôi qua sau trận lũ lịch sử xảy ra tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Mặc dù chính quyền địa phương nơi đây đã và đang nỗ lực khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, hậu quả của trận lũ để lại rất nặng nề.
Các công trình giao thông và thủy lợi bị phá hủy, nhiều nhà cửa bị cuốn trôi.
Mất trắng tài sản, ruộng nương, đang khiến cuộc sống của người dân nơi đây điêu đứng.
Mường Bang là xã bị thiệt hại nặng nề nhất của huyện Phù Yên, Sơn La trong trận lũ vừa qua.
Đây cũng là xã bị cô lập nhiều ngày sau lũ.
Nơi đây vốn là một con đường với dòng suối thơ mộng.
Nhưng chỉ sau một đêm, tất cả chỉ còn lại đá và rác nằm ngổn ngang.
Mặt đường giao thông tỉnh lộ 114 bị đào khoét.
Nhiều đoạn bị đứt gãy và san phẳng thành dòng suối.
Cây cầu bê tông kiên cố nối giữa huyện Phù Yên của Sơn La với huyện Đà Bắc của Hòa Bình bị đứt gãy.
Từ bé lớn lên thì tôi chưa bao giờ nhìn thấy trận lũ mà to.
Kinh khủng như thế này.
Từ mặt đường xuống hang là 100 mét nhưng mà nước ngập lên hết cả mặt đường.
Và xong đến ngày 2 ngày sau thì nước mới rút xuống từ mặt đường xuống dưới hang được.
Mưa lũ cũng gây thiệt hại lớn về lúa và hoa màu trên toàn huyện Phú Yên.
Diện tích lúa bị thiệt hại là trên 679 hectare.
Trong đó lúa nước là 581,62 ha và lúa nương là 97,53 ha.
Những thước ruộng lúa đang đến kỳ thu hoạch.
Chỉ sau một đêm đã mất.
Người dân vựa lúa Tây Bắc đang đứng trước nguy cơ thiếu đói từ nay đến cuối năm.
Hiện nay thì có những cái chỗ tức là ruộng đã bị san phẳng hoàn toàn.
Và bà con là hiện nay là sẽ phải cái việc khôi phục sản xuất thì phải trong vòng ít nhất là phải một năm nữa.
Và như vậy là cái việc đề nghị các cấp chính quyền và để xem xét mà.
Cứu đói và hỗ trợ khẩn cấp đối với các hộ gia đình mà sản xuất nông nghiệp.
Trong từ nay đến hết năm 2017.
Tại nhiều điểm bản bị cô lập có địa hình cao và hiểm trở.
Đến nay việc di chuyển vẫn hết sức khó khăn.
Chính vì vậy ngô lúa dù đã kịp thu hoạch nhưng vẫn không thể bán.
Từng bao ngô chất thành đống giờ thì gần một nửa đã mọc mầm.
Nhà ít cũng tồn khoảng 3 tấn ngô, nhà nhiều thì lên đến cả chục tấn.
Trong gia đình mình thì thu được khoảng 100 bao.
Đợt cơn bão này cũng mất một nửa rồi.
Thì trong cái số đấy thì.
Số cái bao đây thì gọi là mất hết rồi.
Không bán được nữa.
Xe cũng không vào được.
Với lại ngô thì nảy mầm hết.
Thì không bán được.
Trận lũ đã gây thiệt hại lớn về cơ sở hạ tầng.
Trên 23.400 mét giao thông nông thôn bị thiệt hại.
Tuyến đường bị hư hỏng nặng với tổng chiều dài khoảng hơn 109 km.
Tổng khối lượng sụt sạt lở khoảng 96.000 m khối.
Thiệt hại ở huyện Phú Yên là rất nặng nề.
Đòi hỏi sự vào cuộc nhanh chóng của các cấp chính quyền.
Đồng thời phải có nguồn lực lớn, sự chung tay của cộng đồng.
Mới mong sớm khắc phục hậu quả nhằm ổn định đời sống của người dân nơi đây.